Ban Bí thư vừa ban hành chỉ thị yêu cầu xác định công tác chống khai thác thủy sản bất hợp pháp, không báo cáo, không theo quy định, gọi tắt là IUU, là nhiệm vụ quan trọng, cấp bách, có ý nghĩa lâu dài đối với phát triển bền vững ngành thủy sản.
Trong chỉ thị, Ban Bí thư nêu rõ một chương trình hành động để thực hiện chỉ thị đang được các tỉnh thành ủy của 28 tỉnh thành ven biển triển khai.
Từ năm 2023 đến nay, 28 tỉnh ven biển đã xử phạt trên 90 tỷ đồng đối với các trường hợp vi phạm khai thác IUU.
Trong đó, tỉnh Kiên Giang đã truy tố, xét xử một vụ với hình thức xử phạt tịch thu tàu cá vi phạm, tạo sự gian đe chung.
Khi tất cả ngư dân đồng lòng nói không với khai thác IUU thì đó chính là tiền đề để xây dựng kinh tế thủy sản bền vững ở cả ba trụ cột là khai thác, nuôi trồng và bảo tồn biển, theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tám tỉnh ven biển phải là một thể thống nhất, cùng phối hợp để quản lý tốt tàu cá.
Trong tháng 4, phải xử lý dứt điểm tình trạng tàu cá không giấy phép, không đăng ký, không đăng kiểm, giám sát 100% sản lượng thủy sản khai thác, qua đó hoàn thành mục tiêu gỡ cảnh báo thẻ vàng trong lần kiểm tra thứ 5 sắp tới của EC.
Mới đây, Văn phòng Chính phủ đã ban hành thông báo kết luận của Thủ tướng Chính phủ tại cuộc họp về các giải pháp quản lý thị trường vàng trong thời gian tới.
Theo đó, Thủ tướng yêu cầu.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chủ trì phối hợp với các cơ quan liên quan chủ động thực hiện kịp thời, hiệu quả các giải pháp, công cụ điều hành thị trường vàng theo quy định để kịp thời can thiệp, xử lý ngay tình trạng giá vàng miếng trong nước và giá vàng quốc tế chênh lệch ở mức cao, đảm bảo thị trường vàng hoạt động ổn định, lành mạnh, công khai, minh bạch.
Hiệu quả. Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chủ trì, phối hợp với các cơ quan liên quan, khẩn trương thực hiện ngay các biện pháp, công cụ theo quy định pháp luật, nhất là Nghị định 24 để quản lý, điều hành chặt chẽ, hiệu quả, kịp thời nguồn cung cho sản xuất vàng miếng, vàng trang sức mỹ nghệ, phù hợp với diễn biến thị trường, bảo đảm hoạt động, giao dịch trên thị trường được quản lý, kiểm soát chặt chẽ.
Thủ tướng cũng yêu cầu Ngân hàng Nhà nước Việt Nam, Bộ Công an, Bộ Tài chính, Bộ Công Thương, Thanh tra Chính phủ và các cơ quan chức năng tiếp tục thực hiện nghiêm công tác nắm tình hình, thanh tra, kiểm tra, giám sát theo chức năng, nhiệm vụ quyền hạn được giao, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật như buôn lậu vàng qua biên giới, trục lợi, đầu cơ, thao túng, lợi dụng chính sách găm hàng đẩy giá của các tổ chức cá nhân liên quan, gây mất ổn định, an toàn thị trường vàng.
Để đảm bảo cung cấp đủ điện trong mùa nắng nóng, việc hoàn tất các dự án điện trọng điểm được đẩy nhanh tiến độ là một yêu cầu hàng đầu.
Theo Trung tâm Điều hộ Hệ thống Điện Quốc gia, quý 1 năm nay, với sự phục hồi mạnh mẽ của nền kinh tế, nhu cầu về điện và phụ tải điện đã có sự tăng trưởng khoảng 10%. Mỗi ngày nhu cầu điện sử dụng của cả nước là 765 triệu kWh.
Trung tâm Điều hộ Hệ thống Điện Quốc gia dự báo nhu cầu điện trong quý 2 và mùa nắng nóng năm nay sẽ tăng trên 13%, đạt trên 900 triệu kWh mỗi ngày. Tuy nhiên, để đáp ứng nhu cầu này, các biện pháp đã được lập kế hoạch và triển khai.
Tổng cộng, tổng nguồn cung điện trong năm 2024 dự kiến sẽ đạt trên 300 tỷ kWh, trong đó điện thủy điện chiếm 25%, điện nhiệt điện than chiếm 50% và điện từ tua bin khí và năng lượng tái tạo chiếm 25%.
Bộ Công Thương đã yêu cầu các cơ quan liên quan đảm bảo việc cung cấp năng lượng sơ cấp cho phát điện, đồng thời chỉ đạo các doanh nghiệp điện lực và tập đoàn dầu khí, than khoáng sản đảm bảo cung ứng đủ năng lượng cho sản xuất điện.
Cục Viễn thông ghi nhận từ ngày 1 tháng 3 đến hết ngày 31 tháng 3 năm 2024, trung bình một người sở hữu từ 4 đến 9 SIM điện thoại, tương ứng 7,9 triệu SIM thuê bao có đứng tên giấy tờ.
Đáng lo ngại, nhiều người sở hữu nhiều sim nhưng không đứng tên chính chủ.
Chỉ tính một tháng qua, đã có khoảng 1.200 số thuê bao phản ánh tới các doanh nghiệp viễn thông thắc mắc về sim số lạ mà mình đang sở hữu.
Trên cơ sở đó, các nhà mạng đã loại bỏ các số thuê bao trong danh sách mà khách hàng phản ánh, thực hiện các thủ tục khóa một chiều, hai chiều với các thuê bao không đúng tên, giấy tờ.
Theo Cục Viễn thông, đã có khoảng 200 số thuê bao bị khóa.
Tuy nhiên, trên thực tế, các cuộc gọi điện thoại, nhắn tin mời chào làm thẻ tín dụng, trúng thưởng tại các điểm bán hàng điện máy hay cuộc gọi lừa đảo giả danh các cán bộ, sở ban ngành vẫn chưa giảm mạnh.
Thậm chí nhiều đối tượng sử dụng sim giác để cho vay nặng lãi, đòi nợ.
Trước vấn đề này, Bộ Thông tin và Truyền thông đã yêu cầu từ ngày 15 tháng 4, các doanh nghiệp viễn thông di động phải chịu hoàn toàn trách nhiệm nếu trên thị trường có xuất hiện SIM được phát triển mới không đúng quy định.
Trường hợp phát hiện các vi phạm như sim tồn kênh, có thông tin thuê bao, Bộ sẽ tổ chức thanh tra xử lý nghiêm các hành vi vi phạm, đồng thời sẽ xem xét có văn bản nhắc nhở người đứng đầu các doanh nghiệp và báo cáo Thủ tướng Chính phủ xem xét có hình thức kỷ luật.
Thưa quý vị, mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định khởi tố hàng loạt đối tượng về hành vi sử dụng mạng máy tính.
Mạng viễn thông, phương tiện điện tử để chiếm đoạt tài sản của công ty trách nhiệm hữu hạn Shopee.
Trước đó, từ tháng 11 năm 2023, thông qua công tác nghiệp vụ, lực lượng công an đã phát hiện các hội nhóm trên mạng xã hội trong và ngoài địa bàn tỉnh Phú Thọ kêu gọi đặt đơn ảo và áp voucher giảm giá khi mua hàng trên sàn thương mại điện tử Shopee, từ đó chiếm đoạt mã giảm giá.
Người dân cần hết sức tỉnh táo để tránh tiếp tay cho hành vi vi phạm pháp luật.
Bằng thủ đoạn chính là đặt đơn hàng ảo.
Các nhóm này thường tìm kiếm và thuê người mua hàng trên các hội nhóm trên mạng xã hội để tạo ra các giao dịch ảo với giá trị hàng chục tỷ đồng.
Thông qua đó tiến hành chiếm đoạt giá trị các mã giảm giá trên các sản thương mại điện tử tài trợ cho người mua hàng.
Các hội nhóm này hoạt động với thủ đoạn rất tinh vi, có sự câu kết của nhiều đối tượng.
Thậm chí là các nhóm tội phạm này có sự liên kết giữa người mua này, người bán này và các đối tượng vận chuyển.
Các đối tượng tiếp thị liên kết cho các sàn thương mại điện tử.
Do đó dẫn tới là việc mà khi các đối tượng này sẽ tạo các đơn ảo bằng các tài khoản ma hoặc là chính các tài khoản thật của các người dùng được thuê để tạo các đơn hàng ảo, sau đó nhập mã giảm giá.
Để hỗ trợ và kích thích người tiêu dùng mua sắm, hiện nay trên các sàn thương mại điện tử thường xuyên có các chương trình khuyến mại giảm giá thông qua các mã giảm giá.
Lợi dụng chính sách này, nhóm đối tượng đã thực hiện hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử để chiếm đoạt tài sản.
Hành vi này đang trực tiếp gây ảnh hưởng đến sự phát triển lành mạnh của thị trường thương mại điện tử.
Nếu như mà các cái đối tượng này họ trục lợi ở trong cái việc này thì đương nhiên thì người bán cũng không được hưởng lợi gì và người mua thì cũng có bị ảnh hưởng.
Người mua họ không được hưởng các cái lợi ích voucher từ cái voucher giảm giá này, mà nó sẽ rơi vào túi một số những cái người mà họ định trục lợi.
Bởi vì cái số lượng hàng thì họ cũng không có bán ra. Vì vậy thì có thể nói là nó không kích thích cái hoạt động thương mại ở trên sàn thương mại điện tử.
Và đây là một trong những cái mức độ mà vi phạm mà chúng ta sẽ thấy là dần dần nếu như chúng ta không ngăn chặn kịp thời.
Thì nó sẽ dẫn tới ảnh hưởng đến những cái người bán thực sự và những cái người mua thực sự ở trên sàn thương mại điện tử.
Thông thường, với mỗi đơn hàng, người dùng chỉ được trả công từ 10 đến 15 nghìn đồng.
Xong, đây lại là hành vi tiếp tay cho các nhóm tội phạm lừa đảo trên các sàn thương mại điện tử.
Nếu không cẩn thận, người dùng có thể dễ dàng trở thành nạn nhân bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông qua thủ đoạn tuyển người làm việc nhẹ lương cao.
Chính vì vậy, người dân không nên tham gia các hội nhóm đặt đơn ảo trên mạng xã hội.
Khách hàng hoặc là những cái người ở trên mạng mà tham gia vào các cái group để đặt đơn hàng ảo để mà trục lợi voucher cho một số người.
Thì các bạn cũng nên phải cảnh giác và cẩn thận, bởi vì mình sẽ bị liên đới liên quan đến việc trục lợi bằng voucher.
Cũng như cái mức lợi của nó không đạt.
Để chúng ta cần phải lao tâm khổ tứ để mà ảnh hưởng đến cái việc nếu như sau này bị liên quan đến các cái việc điều tra.
Cũng như là tranh chấp dân sự, thậm chí là hình sự, để mà tránh những cái tình trạng ảnh hưởng đến cá nhân mình khi tham gia ở trong hoạt động thương mại điện tử.
Đối với người dùng bình thường thì không nên tham gia các hội nhóm Facebook, Zalo liên quan đến nhận đặt đơn hàng ảo.
Các đối tượng thuê thường thường sẽ cam kết là sẽ trả tiền hoa hồng cho người dùng khi tham gia các hội nhóm đặt đơn hàng ảo này.
Thì vô tình các đối tượng lừa đảo có thể cài cắm các kịch bản lừa đảo.
Ngoài việc là người dùng đặt đơn hàng ảo thật và được trả tiền thì cũng bên cạnh đó thì sẽ có các nhóm là sẽ lợi dụng cái lòng tham của người dùng.
Và lừa người dùng vào các chương trình của họ liên quan đến đặt đơn hàng ảo.
Bên cạnh đó, cơ quan chức năng cũng khuyến cáo người tiêu dùng khi mua sắm trực tuyến cần kiểm tra và tìm hiểu kỹ thông tin về người bán.
Chỉ thực hiện giao dịch khi đã xác nhận được mức độ uy tín của người bán hàng.
Hơn một tháng nay, bà con ngư dân ở huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh đã liên tiếp trúng mùa mực đầu mùa với sản lượng khá cao, giá cả ổn định.
Đây là tín hiệu vui để người dân tiếp tục vươn khơi bám biển, nâng cao thu nhập.
Tại cảng cá Xuân Hội, từ 3 giờ chiều mỗi ngày.
hàng chục tàu thuyền đều đặt đơn hàng ảo
Một ngày vươn khơi. Theo các ngư dân, mùa mực chính vụ thường bắt đầu từ tháng 4 đến tháng 8.
Nhưng năm nay được mùa sớm hơn khoảng một tháng.
Mực sau khi đánh bắt được bà con ngư dân chia thành nhiều loại theo kích cỡ và có giá bán khác nhau.
Hiện loại mực ống lớn nhất có giá khoảng 350 đồng một kg và nhỏ nhất khoảng 100 đồng một kg.
Nhờ sản lượng tương đối cao so với những năm trước nên đã mang lại thu nhập khá lớn cho chủ thuyền và các lao động làm thuê.
Hiện thu nhập đối với lao động làm thuê khoảng 700.000 đồng một người một ngày.
Sau khi trừ chi phí, thu nhập bình quân chủ thuyền đạt từ 1,5 đến 2 triệu đồng.
Thưa quý vị và các bạn, quần thể di tích quốc gia chiến trường Điện Biên Phủ là địa chỉ đỏ thu hút du khách tìm về.
Mỗi khi đặt chân lên mảnh đất lịch sử Điện Biên, đặc biệt nhân dịp kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Du lịch về nguồn tìm hiểu lịch sử không chỉ giúp du khách khám phá, tìm hiểu về lịch sử.
Mà còn góp phần bồi đắp tinh thần yêu nước, thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn của dân tộc.
Những ngày này, tại các điểm di tích lịch sử của tỉnh Điện Biên thu hút rất đông du khách từ mọi miền Tổ quốc.
Về với Điện Biên để tìm hiểu lịch sử.
Trong hành trình về nguồn này có đoàn thiện nguyện của chị Nguyễn Lan đến từ tỉnh Thái Bình.
Ngoài làm công tác thiện nguyện, đoàn cũng đến thăm các điểm di tích lịch sử để tìm hiểu về lịch sử.
Hôm nay thì nhân dịp chuẩn bị kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Thì đoàn chúng tôi đã có mặt tại đây và được trực tiếp tham quan những nơi này và cảm thấy rất là xúc động.
Và ghi nhận tất cả những cái tình cảm cũng như là công lao của thế hệ cha anh đi trước.
Và cảm thấy là rất là tự hào về dân tộc mình đã có một cái lịch sử rất là hào hùng.
Không chỉ đoàn thiện nguyện của chị Nguyễn Lan mà đối với mỗi một du khách.
Du lịch tham quan các di tích lịch sử hay du lịch về nguồn.
Không chỉ giúp họ khám phá, tìm hiểu về.
Di tích, nơi mà trước đây ông cha ta đã chiến đấu anh dũng hy sinh.
Giành độc lập cho dân tộc.
Với họ, mỗi một nơi đến tham quan, tìm hiểu đều để lại những cảm xúc, lòng tự hào.
Sự biết ơn về những hy sinh của cha ông để họ có được cuộc sống như ngày hôm nay.
Hôm nay chúng tôi về đây rất cảm động.
Mặc dù chúng tôi là thế hệ sau, mà nghĩ lại, được xem lại, được đọc lại các cái.
Quá trình xảy ra.
Để có chiến thắng này, rất cảm động.
Và vẫn tưởng nhớ đến các anh hùng liệt sĩ đã đổ biết bao xương máu để giành lại độc lập.
Cháu rất vui khi được đến với bảo tàng để tham quan hôm nay.
Và cháu thấy là vũ khí của ông cha ta hồi xưa rất là thô sơ.
Nhưng mà vẫn đánh thắng được các quân xâm lược mà có vũ khí chiến đấu rất là hiện đại.
Và cháu cảm thấy rất tự hào về điều đó.
Và cháu đến đây và cũng muốn là học thêm về lịch sử.
Cháu sẽ học tập thật giỏi để giúp ích cho tỉnh Điện Biên phát triển hơn.
Chiến thắng Điện Biên Phủ hào hùng để lại cho Điện Biên một quần thể di tích chiến trường Điện Biên Phủ.
Với 45 di tích thành phần, nổi bật như di tích đồi A1, Sở Chỉ huy Chiến dịch Điện Biên Phủ, hầm De Castries.
Đền thờ các anh hùng liệt sĩ.
Những di tích lịch sử này hàng năm thu hút đông đảo du khách trong và ngoài nước đến tham quan.
Tìm hiểu về lịch sử.
Xác định là du lịch là một trong những ngành kinh tế mũi nhọn.
Trong đó sản phẩm du lịch lịch sử tâm linh là một trong những cái sản phẩm du lịch chủ lực của tỉnh Điện Biên.
Và để thu hút du khách lên với Điện Biên thì chúng tôi cũng đã thực hiện tổ chức các cái đợt tuyên truyền, quảng bá.
Thay đổi các hình thức tuyên truyền, thực hiện các dự án về trùng tu tôn tạo các điểm di tích.
Trong đó thì có các cái dự án về sửa chữa các cái điểm di tích để kịp thời khắc phục những cái hạng mục bị xuống cấp.
Kịp thời phục vụ cho các hoạt động trong các dịp lễ lớn.
Du lịch về nguồn, tìm hiểu lịch sử, đó là hành trình tham quan, tìm hiểu, trải nghiệm.
Tại các điểm di tích lịch sử, văn hóa, cách mạng.
Từ đó ngược dòng về với quá khứ, cội nguồn tổ tiên để hiểu biết sâu sắc, thâm thía hơn về những cống hiến.
Tài năng, công lao to lớn của các thế hệ cha ông đối với quê hương đất nước.
Mời quý vị cùng theo dõi những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế Phương Nam. Kim Thạch xin kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức Kinh tế Phương Nam. Kính thưa quý vị, giá căn hộ chung cư tại trung tâm thành phố Hồ Chí Minh vẫn tiếp tục duy trì đà tăng.
Nhất là phân khúc bình dân trung cấp.
Tuy nhiên là có sự khác biệt lớn trong việc tăng giá giữa giá chung cư Hà Nội và.
trong thời gian qua giá bất động sản việt nam vas năm hai nghìn hai mươi ba chỉ số giá chung cư đã tăng khoảng ba mươi tám điểm so với năm hai nghìn mười chín
Tại thành phố Hồ Chí Minh chỉ ghi nhận tăng khoảng 16% điểm, thấp hơn Hà Nội là 22.
Giá căn hộ chung cư tại thành phố Hồ Chí Minh mới bắt đầu bước vào giai đoạn tăng trở lại.
Đồng thời có sự giảm giá ở phân khúc chung cư cao cấp hạng sang.
Mặc dù tốc độ tăng giá chung cư tại thành phố Hồ Chí Minh đang chậm hơn so với Hà Nội.
Nhưng trên thực tế, mặt bằng giá chung cư Hà Nội vẫn chưa tiệm cận đến mặt bằng giá chung cư tp hcm.
Do giá bất động sản tại đây đã tăng cao từ nhiều năm về trước.
Theo thống kê trên website bất động sản, giá căn hộ chung cư tại thành phố Hồ Chí Minh tại các phân khúc cao cấp.
Trung cấp và bình dân lần lượt từ 35 đến 55 triệu đồng một mét vuông và từ 35 triệu đồng một mét vuông.
Còn tại khu vực Hà Nội, giá căn hộ chung cư tại các phân khúc cao cấp, trung cấp và bình dân.
Đều thấp hơn từ 5 đến 10 triệu đồng một mét vuông.
Cụ thể, giá căn hộ chung cư cao cấp khoảng trên 50 triệu đồng một mét vuông, trung cấp từ 30 triệu đồng.
Đến 50 triệu đồng một mét vuông và bình dân từ 30 triệu đồng một mét vuông.
Lý giải về nguyên nhân trên, các chuyên gia nhận định do nguồn cung tại hai thành phố đều hạn chế.
Trong khi giá bán bất động sản tăng cao, điều này thúc đẩy thị trường thứ cấp sôi động.
Trong khi phân khúc cao cấp nhưng nằm xa trung tâm, thiếu kết nối khiến cho giá bất động sản giảm.
Từ đó dẫn đến sự chênh lệch về tốc độ tăng giá chung cư của Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Thời gian qua, các doanh nghiệp kinh doanh và phân phối ô tô đã mạnh tay đầu tư vào phân khúc mua bán.
Trao đổi ô tô cũ với nhiều mục tiêu tham vọng khác nhau.
Theo một thống kê tại Việt Nam, trung bình 1.000 dân chỉ sở hữu 5 chiếc ô tô.
Cách xa so với mức sở hữu từ 600 đến 700 xe trên 1.000 dân của Nhật Bản.
Do đó, dư địa cho thị trường xe cũ tại Việt Nam phát triển là rất lớn.
Khi trong khoảng 5 năm tới, đa phần khách hàng mua ô tô là những người mua lần đầu.
Năm 2023, các cửa hàng ô tô cũ quy mô lớn ở Việt Nam mỗi tháng.
Tiêu thụ khoảng vài chục xe đã qua sử dụng.
Cửa hàng nhỏ lẻ bán được từ 5 đến 7 chiếc một tháng.
Năm nay các doanh nghiệp kinh doanh ô tô cũ đánh giá doanh số có thể tăng gấp đôi so với năm ngoái.
Từ đầu năm 2024, các ông lớn như công ty cổ phần Tasco.
Công ty cổ phần dịch vụ ô tô hàng xanh Hasaco.
Đã đầu tư thành lập các công ty chuyên phân phối, tư vấn ô tô đã qua sử dụng.
Để khai thác thị trường tiềm năng này.
Mục tiêu của hãng là trong thời gian ngắn chiếm lĩnh thị trường phân khúc phổ thông.
Thông qua việc thu mua xe cũ để khách hàng trao đổi xe thuận tiện, tạo thanh khoản cao.
Nghiên cứu của Blue Wave Consulting cho thấy thị trường ô tô đã qua sử dụng tại Việt Nam.
Có tiềm năng phát triển rất lớn với tỷ lệ tăng trưởng 16,7% một năm.
Dự báo đạt 23,12 tỷ usd vào năm 2025.
Người mua nhà ở xã hội được đề xuất là tăng thu.
Nhập từ 11 triệu đồng lên đến 15 triệu đồng một tháng.
Chủ đầu tư và người mua được vay ưu đãi với mức lãi suất không vượt quá 50% lãi suất cho vay bình quân.
Và đây là những đề xuất được đánh giá là mang tính đột phá trong dự thảo.
Nghị định về phát triển và quản lý nhà ở xã hội.
Là một trong số các doanh nghiệp tham gia xây dựng nhà ở xã hội tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đại diện doanh nghiệp này rất đồng tình với đề xuất tăng thu nhập bình quân hàng tháng của người mua nhà ở.
Không quá 15 triệu đồng một tháng, thời hạn xác định trong 3 năm trước liền kề.
Dự thảo nghị định về phát triển và quản lý nhà ở xã hội nếu sớm được thông qua.
thì dự án nhà ở xã hội hơn 1.500 căn nhà của doanh nghiệp sắp triển khai.
Thì nhiều người lao động có thu nhập thấp sẽ dễ tiếp cận.
Nếu được nhà nước nới lên một bậc nữa khoảng 16 đến 18 triệu thì nó ổn cho người dân hơn.
Vì lý do người dân ngoài cái câu chuyện mà trả góp mua thuê nhà ở xã hội.
Còn câu chuyện cái đời sống của người dân.
Chính phủ có thể cho cái mức 15 triệu đó cho các tỉnh.
Nhưng riêng những thành phố trực thuộc trung ương, cái mức sống họ cao hơn.
Thì tôi đề nghị cái mức mà dành cho các thành phố lớn này thì 18 đến 20 triệu.
Theo các chuyên gia bất động sản, ngoài nới lỏng mức thu nhập giúp tăng thêm lượng khách hàng.
Thì một số đề xuất khác cũng được đánh giá hợp lý.
Như bỏ tiêu chí về nơi cư trú, được vay ưu đãi với mức lãi suất không vượt quá 50% lãi suất cho vay bình quân.
Ưu đãi chủ đầu tư thay đổi về loại nhà và tiêu chuẩn diện tích nhà ở xã hội.
Về năng lực phát triển, năng lực vận hành của nhà ở xã hội.
Tuy là cái phân khúc nhà ở xã hội và dành cho người thu nhập thấp và gọi là trung bình.
Cái tầng lớp lao động thật sự của Việt Nam của mình.
Thì mình vẫn cần phải chú trọng tới những cái yếu tố này.
Hoặc là giảm thiểu tối ưu, tối đa nhất về cái lượng đầu cơ cho phân khúc này.
Có khuyến khích theo hình thức thuê khác.
Thuê nó sẽ có thể phát triển khác.
So với cái chuyện sở hữu.
Còn hiện nay ta chung chung thì nó sẽ làm cho cái việc này nó tốt lên.
Nó cũng tính chất là nhà ở xã hội.
Nhưng tính chất thuê nó sẽ đảm bảo được nhiều cái khía cạnh.
Về mặt về tài chính hoặc là liên quan đến cái việc đầu tư.
Hay là nhà nước cho thuê đất 50 năm sau trả lại, vân vân.
Thì những cái việc đó nó sẽ làm cho cái quy mô nguồn cung nó tăng lên.
Và nó thích nghi với từng cái thị trường và từng cái địa phương hơn, đặc điểm địa phương hơn.
dự báo đến năm hai nghìn hai mươi năm hai nghìn ba mươi
Nguồn cung nhà ở xã hội sẽ được bổ.
Sung với quỹ nhà lên tới hàng triệu căn.
Việc nới lỏng các điều kiện mua nhà ở xã hội sẽ góp phần tháo gỡ vướng mắc.
Đẩy mạnh đầu tư, phát triển nhà ở xã hội.
Đây cũng là điều kiện để các đối tượng được thụ hưởng chính sách.
Có cơ hội tiếp cận với hình thức hỗ trợ mua nhà ở xã hội.
Ổn định cuộc sống, an cư, lạc nghiệp.
Tuyến phà biển Cần Giờ Vàm Láng nếu đưa vào hoạt động.
Sẽ rút ngắn rất nhiều thời gian di chuyển.
Từ thành phố Hồ Chí Minh đến Tiền Giang và ngược lại.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm vừa có văn bản gửi Sở Giao thông Vận tải tỉnh Tiền Giang.
Lấy ý kiến về báo cáo đề xuất phương án khai thác tuyến vận tải hành khách, hàng hóa.
Theo tuyến cố định bằng phà biển từ huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh.
Đi Vàm Láng, huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang và ngược lại.
Theo phương án được đưa ra, vị trí dự kiến mở bến phía Cần Giờ tại xã Long Hòa.
Khu vực cầu Bến Đồng Hòa hiện hữu trên sông Hà Thanh, Đồng Hòa, gần cửa sông Soài Rạp.
Đầu bến phía Gò Công Đông là thị trấn Vàm Láng, huyện Gò Công Đông.
Hiện vị trí đầu bến Cần Giờ và Gò Công Đông đang được cập nhật vào quy hoạch chung của hai địa phương.
Cự ly tuyến phà này là 12 km một chiều, thời gian hành trình khoảng 30 phút, tối thiểu 4 chuyến một ngày.
Bao gồm 4 lượt đi, 4 lượt về.
Thời gian chạy tàu từ 6 đến 18 giờ hàng ngày và trong điều kiện gió không quá cấp 6, tầm nhìn xa tốt.
Tuyến phà có tối thiểu hai phương tiện bảo đảm các tiêu chí, trọng tải toàn phần không thấp hơn 100 tấn.
Sức chở không ít hơn 100 khách, không ít hơn 50 xe máy, không ít hơn 10 ô tô từ 4 chỗ đến 29 chỗ.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm cho biết, sau khi có tuyến phà Cần Giờ Vàm Láng.
Người dân từ thành phố Mỹ Tho, thị xã Gò Công, Tiền Giang đi Cần Giờ cũng như thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ rút ngắn được quãng đường và giảm thời gian di chuyển so với đi đường bộ theo hướng phà Cần Giờ, Cần Giuộc.
Triển lãm quốc tế ngành công nghiệp dệt may, thiết bị, nguyên phụ liệu và vải năm 2024 diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Quy tụ hơn 1.000 đơn vị tham gia với quy mô trưng bày lên đến gần 30.000 m2.
Đây cũng là triển lãm hàng đầu tại Việt Nam về ngành công nghiệp dệt may, nguyên phụ liệu và vải.
Các đơn vị tham gia đến từ 20 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Giới thiệu hàng trăm thương hiệu tiêu biểu ở hai lĩnh vực chính phục vụ cho ngành dệt may.
Điểm nổi bật tại triển lãm có thể kể đến là những cụm gian hàng chính thức.
Từ các quốc gia và vùng lãnh thổ như gian hàng tỉnh Giang Tô và thành phố Nam Thông, Trung Quốc.
Gian hàng Phòng Thương mại Uzbekistan, gian hàng Thổ Nhĩ Kỳ và gian hàng chính thức Việt Nam.
Vitas, Vinatex và Artex. Ban tổ chức triển lãm còn tổ chức chuỗi hội thảo chuyên đề nhằm chia sẻ và cung cấp cho các nhà triển lãm.
Những kinh nghiệm của các chuyên gia về chính sách, kinh tế tuần hoàn và chuyển đổi xanh.
Ứng dụng trong ngành công nghiệp dệt may.
Trong khuôn khổ các ngày triển lãm diễn ra còn có chương trình giới thiệu sản phẩm.
Kết hợp trưng bày tĩnh và trình diễn catwalk sống động.
Lần đầu tiên được tổ chức để giới thiệu sản phẩm thời trang ứng dụng công nghệ mới nhất.
Được cung cấp từ các nhà triển lãm Việt Nam và quốc tế.
Song song với đó là chuyên mục kết nối doanh nghiệp do Vitas chủ trì tổ chức.
Kết nối các nhà triển lãm và người mua hàng với nhau.
Năm 2024 được xem là năm thuận lợi của ngành chứng khoán với nhiều động lực phát triển thị trường.
Nhà đầu tư cần có sự chuẩn bị để đón đầu chu kỳ tăng trưởng mới, đưa ra chiến lược đầu tư phù hợp.
Đặc biệt là trong bối cảnh nâng hạng thị trường và đón đầu làn sóng dịch chuyển đầu tư FDI mới.
Và phóng sự này cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Trong quý 1 năm 2024, VN Index tăng trưởng vượt trội 11,3% so với các nước trong khu vực như Thái Lan.
Về động lực nội tại của thị trường chứng khoán, bản chất của thị trường có hai câu chuyện.
Dự kiến hệ thống KRX được đưa vào vận hành trong năm 2024.
Từ đó có thể triển khai được thêm những sản phẩm tài chính thích hợp trên thị trường trong nước.
Câu chuyện thứ hai đó là kỳ vọng nâng hạng thị trường đến tháng 9 năm 2024.
Vận hành cái hệ thống mới, thứ nhất là trước tiên nó sẽ đảm bảo cho cái việc giao dịch sẽ được thông suốt hơn.
Thị trường chứng khoán có khả năng sẽ được đáp ứng được.
Cái khối lượng dòng tiền cũng như là thanh khoản tăng lên. Cái thứ hai nữa, đây là một cái điều cần thiết để mà chúng ta có thêm nhiều những cái sản phẩm tài chính.
Và những cái sản phẩm này là cần thiết cho cái việc nâng hạng của chúng ta trong cái thời gian tới.
Cái thứ hai nữa là thị trường chứng khoán hiện tại vẫn đang ở mức định giá tương đối là ở mức là trung bình thấp.
Vẫn còn ở mức khá là hấp dẫn.
Thị trường chứng khoán tăng trưởng tốt không chỉ ở chỉ số VN Index.
Mà còn ở tính thanh khoản của thị trường.
Nếu chỉ tính riêng trong tháng 3, mức độ thanh khoản trung bình đạt 1 tỷ đô la Mỹ.
Điều đó cho thấy nhà đầu tư tích cực quay trở lại thị trường.
Bên cạnh các yếu tố vĩ mô thì môi trường lãi suất thấp.
Chính là động lực đi lên của thị trường.
Dòng tiền vào thị trường chứng khoán được dự báo sẽ tiếp tục gia tăng.
Khi chi phí đầu tư thị trường chứng khoán giảm.
Chi phí đầu tư của các nhà đầu tư trên thị trường thì cũng sẽ được tiết giảm hơn.
Những cái vấn đề liên quan tới chi phí lãi vay, chi phí về đòn bẩy tài chính.
Cũng sẽ được ở một cái mức hợp lý hơn rất là nhiều.
Thêm vào đó thì cũng không thể không nói đến cái việc đó là cái mối tương quan giữa các kênh đầu tư với nhau.
Rõ ràng rằng là khi mà một trong những cái kênh có thể nói rằng là tương đối là phổ thông đối với lại người dân.
Là kênh tiền gửi đang có một cái mức mặt bằng lãi suất có thể nói là thấp kỷ lục.
Trong nhiều năm trở lại đây thì điều này nó cũng kích hoạt cái việc rằng là một lượng tiền.
Trên tiền gửi ngân hàng có thể là sẽ được luân chuyển ra.
Để mà đưa vào trong những cái kênh đầu tư khác.
Và trong đó thì có kênh thị trường chứng khoán có thể là sẽ được hưởng lợi từ cái dòng tiền này.
Theo các chuyên gia, xu hướng đi lên của thị trường là chủ đạo, không thể đi thẳng đứng được.
Nhưng có những đợt biến động điều chỉnh ngắn hạn, kịch bản cơ sở thị trường hướng về mức 1.400 điểm.
Với tiềm năng tăng trưởng lớn trong trung và dài hạn, chứng khoán được kỳ vọng sẽ tiếp tục bứt phá.
Và nhịp điều chỉnh sẽ mang lại cơ hội hấp dẫn để nhà đầu tư giải ngân mạnh mẽ.
Trong thời gian vừa rồi đó là cổ phiếu ngành ngân hàng đã tăng trưởng khá là mạnh.
Tuy nhiên là trong 2 tuần trở lại đây, các cổ phiếu ngân hàng đa số đã điều chỉnh khoảng 10% rồi.
Thì tạo đây ở cái mức này thì định giá của ngành ngân hàng vẫn còn ở mức khá là hấp dẫn.
Bên cạnh đó thì tôi cho rằng là một số những cái lĩnh vực khác sẽ thu hút được dòng tiền.
Như là ngành công nghệ chẳng hạn.
Đối với lĩnh vực dầu khí.
Thì đang có chất xúc tác rất là tốt, như là giá dầu đang duy trì mức rất là cao.
Giá dầu Brent hiện tại là ở mức khoảng 90 đô một thùng.
Bộ Tài chính đang tiếp tục hoàn thiện các vấn đề lớn về chiến lược phát triển thị trường.
Cơ cấu lại thị trường, thành lập sàn giao dịch vốn cho doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo.
Và tích cực làm việc với các tổ chức xếp hạng thị trường như FTSE Russell và MSCI.
Để trao đổi thông tin về sự nỗ lực từ phía các cơ quan quản lý của Việt Nam.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.